Thưa quý vị, sáng nay ngày 24 tháng 9, Công an tỉnh Tiền Giang đã khám nghiệm hiện trường điều tra vụ nổ súng trên đường Hoàng Sa ở phường 4 thành phố Mỹ Tho, đồng thời đang truy xét các đối tượng có liên quan.
Và theo thông tin ban đầu, vào tối qua ngày 23 tháng 9, một nhóm khoảng 4 đến 5 thanh thiếu niên chưa rõ danh tính ngồi uống nước trên vỉa hè ở đường Hoàng Sa thuộc phường 4 thành phố Mỹ Tho.
Thì sau đó một nhóm bốn thanh niên đi trên hai xe máy chạy theo hướng từ phường 6 thành phố Mỹ Tho đến.
Một thanh niên ngồi sau xe máy đã cầm dao tự chế cùng với vật nghi là súng, bước xuống và bắn về phía nhóm thanh thiếu niên đang ngồi uống nước trên vỉa hè.
Sau khi xảy ra vụ việc, nhóm thanh niên đi xe máy chạy về hướng cầu Rạch Miễu ở phường 6 thành phố Mỹ Tho.
Nhóm thanh niên ngồi trên vỉa hè không có ai bị thương, tự giải tán.
Tại hiện trường, cơ quan công an đã thu giữ 5 vỏ đạn bằng đồng, đầu đạn bằng cao su, chưa xác định loại súng.
Còn tại Đắk Lắk, Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk vừa mở phiên xét xử sơ thẩm vụ án hình sự đối với bị cáo Iwak Nie.
Trú tại xã Ia Hiu, huyện Crong Park, tỉnh Đắk Lắc về tội giết người.
Nạn nhân trong vụ án này là anh Isut Kabon, trú tại huyện Crong Park.
Theo cáo trạng vào tối ngày 4 tháng 12 năm 2022, tại nhà Iwak có tổ chức ăn nhậu.
Đến giờ 30 phút ngày hôm sau thì giữa Iwak và Isak xảy ra mâu thuẫn, dùng tay chân đánh nhau.
Iwak vào nhà bếp lấy một con dao chạy ra để chém Isak.
Thấy vậy, anh Isuốt đã lao vào căn ngăn thì bị Iwak chém ba nhát gây trọng thương.
Biết mình đã chém nhầm người nên liền đi tìm và rượt theo Isak để chém.
Thì được mọi người can ngăn, tước lấy con dao hung khí.
Rất may Y Suốt sau đó được người thân đưa đến bệnh viện cấp cứu kịp thời.
Nên không ảnh hưởng đến tính mạng nhưng tỷ lệ thương tật là mười hai.
Căn cứ vào các tình tiết diễn biến của vụ án.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Iwaknie 13 năm tù giam về tội giết người.
Thêm một vụ giết người liên quan đến việc hát karaoke bằng loa kẹo kéo vào đêm khuya gây ồn ào.
Nhưng điều đáng nói là người gây án đã khuyên can nhưng nạn nhân không nghe mà còn tấn công trước.
Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử bị cáo Nguyễn Lê Thành Tài, 37.
Tuổi, trú tại phường Xuân Hà, quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng về tội giết người.
theo có trạng vào chiều ngày hai mươi bốn tháng bốn
Tháng 8 năm 2022, Mạnh và bốn người bạn khác cùng nhau ăn nhậu tại phòng trọ số 1 thuộc dãy trọ đường Tôn Đản, quận Cẩm Lệ.
Cả nhóm hát karaoke bằng loa kẹo kéo đến khuya cùng ngày thì Tài từ phòng trọ số 5 đi qua nhắc nhở.
Sau khi về phòng trọ nhưng vẫn thấy nhóm của Mạnh hát to nên bị cáo bực tức cầm dao quay lại nhắc nhở lần hai.
Thế vậy cả nhóm của Mạnh xông vào đánh Tài, lúc này Tài dùng dao cua nhiều lần để tự vệ thì đâm trúng Mạnh.
Hậu quả Mạnh tử vong tại chỗ, Tài cũng bị nhóm của Mạnh đánh thương tích 6%.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt Nguyễn Lê Thành Tài án trung thân về tội giết người.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành, tỉnh An Giang đã tạm giữ hình sự đối tượng La Thị Kim Nhung.
Sinh năm 1988, trú tại huyện Châu Thành để tiếp tục điều tra về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Trước đó vào khoảng 13 h 45 phút ngày 20 tháng 9, tại căn nhà của La Thị Kim Nhung, lực lượng công an đã kiểm tra.
Và phát hiện bắt quả tăng Nhung có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ tại hiện trường gồm 32 bọc ni lông chứa tinh thể màu trắng.
Nghi là ma túy trong chai nhựa, trên 28 triệu đồng tiền mặt cùng nhiều dụng cụ tăng vật liên quan.
Tại cơ quan công an, bước đầu Nhung khai nhận những bọc ni lông chứa tinh thể màu trắng trong chai nhựa trên là ma túy.
Do một người đàn ông đem đến đưa Nhung khi Nhung vừa bán một bọc ma túy cho một đối tượng với giá 200 đồng.
Thì bị lực lượng công an bắt quả tang. Hiện vụ việc vẫn đang được điều tra làm rõ.
Tòa án nhân dân tỉnh Bắc Kạn vừa mở phiên tòa xét xử sơ thẩm bị cáo Đặng Phúc Lai, trú tại huyện Chợ Mới, tỉnh Bắc Kạn.
Về hành vi tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép vật liệu nổ.
Theo cáo trạng, trong khoảng thời gian từ tháng 5 năm 2022 đến tháng 3 năm 2023.
Thông qua mạng xã hội YouTube, Lai đã mua trái phép hơn 695 gam thuốc phóng và hơn 875 gam hạt nổ.
Thuộc nhóm vật liệu nổ của một người đàn ông không rõ lai lịch.
Với số tiền khoảng 13 triệu đồng, sau đó mang về nhà cất giấu với mục đích để sử dụng săn bắn và bán kiếm lời.
Đến chiều ngày 30 tháng 3, sau khi bán hơn 45 gam vật liệu nổ cho một người.
Thì Lai vận chuyển hơn 500 gram hạt nổ đem đi bán và bị cơ quan công an phát hiện, lập biên bản, thu giữ toàn bộ vật chứng.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã xử phạt bị cáo Đặng Phúc Lai 18 tháng tù.
Nhưng cho hưởng án treo, thời gian thử thách 36 tháng, phạt bổ sung 10 triệu đồng.
Thưa quý vị và các bạn, việc trang bị phương tiện an toàn phòng cháy chữa cháy như là bình chữa cháy, búa, kìm phá khóa, mặt nạ phòng độc, dây thoát hiểm thả chậm.
Cho gia đình là rất cần thiết đối với công tác phòng ngừa, sẵn sàng ứng phó với hỏa hoạn.
Tuy nhiên, việc mua phải hàng giả thì cũng là điều mà mọi người dân lo ngại trong thời gian gần đây.
Vì các phương tiện được kiểm định mới đảm bảo an toàn khi sử dụng.
Vậy cần phải lưu ý những điều gì khi trang thiết bị phòng cháy chữa cháy cho gia đình?
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi phóng sự ngay sau đây.
Từ vụ cháy trung cư mini Khương Đình, quận Thanh Xuân, nhu cầu về các sản phẩm phòng cháy chữa cháy và cứu hộ tăng cao.
Trên các trang mạng xã hội, tràn lan thông báo giao bán thiết bị phòng cháy chữa cháy trong nước và nước ngoài.
Một ma trận giá cả và chất lượng.
Anh Quân cũng như hầu hết người dân đều có nhu cầu muốn sắm cho mình những thiết bị bảo hộ, chữa cháy để phòng thân.
Song trước thực tế này, gia đình anh lo ngại sẽ mua phải hàng giả, hàng kém chất lượng, không rõ nguồn gốc. Hiện tại.
hàng kém chất lượng không rõ nguồn gốc
Tuyên truyền khuyến cáo người dân nếu sử dụng phải thiết bị giả thì khi phun bình xịt vào đám cháy không những không dập được mà còn khiến đám cháy bùng lên.
Như vậy, đã mất 10 phút vàng quan trọng để xử lý ban đầu.
Và khi đã cháy lan thì việc chữa cháy và dập tắt đám cháy là rất khó khăn.
Hiện tại bây giờ là trên những ví dụ một cái bình phòng cháy này đang được lưu thông trên thị trường.
Khi các bạn mua cái bình phòng cháy này, các bạn hãy xem là bên cạnh cái thân có cái tem kiểm định hay không.
Trên cái tem kiểm định này các bạn sẽ thấy là ở trên này có cái QR code.
Để check cái sản phẩm này có được kiểm định chuẩn hay không thì các bạn sử dụng cái điện thoại di động của các bạn. Bạn.
Sẽ quét cái QR code này.
Khi bạn quét cái QR code này thì trên màn hình điện thoại của bạn sẽ có hiện lên cái giấy chứng nhận kiểm định của cái lô sản phẩm này.
Lô sản phẩm bình chữa cháy hoặc lô sản phẩm thiết bị phòng cháy chữa cháy được kiểm định bởi cơ quan chức năng.
Bạn sẽ check cái series của trên cái tem này và cái series của trên cái giấy chứng nhận kiểm định.
Nếu cái series trên cái tem này và trên cái giấy chứng nhận kiểm định.
Xuất hiện trên màn hình của bạn nó trùng khớp nhau.
Thì đây là sản phẩm đã được kiểm định bởi cơ quan chức năng và chúng ta hoàn toàn yên tâm với sản phẩm này.
Bên cạnh đó là bạn phải tìm hiểu thêm cái đơn vị phân phối sản phẩm hoặc cái đơn vị bán hàng của bạn.
Họ có cam kết bảo hành với các bạn hay không?
Hay là các bạn thì mua xong mà đến lúc có sự cố gì mà người ta không cam kết bảo hành.
Thì đó là bạn sẽ bị mất quyền lợi của mình.
Qua đây, cơ quan chức năng khuyến cáo việc kiểm tra tem kiểm định dán trên bình chữa cháy là vô cùng quan trọng.
Vì các phương tiện được kiểm định mới đảm bảo an toàn khi sử dụng.
Khách hàng không nên mua hàng trôi nổi trên thị trường với giá rẻ, chất lượng kém.
Không được kiểm tra an toàn, gây nguy hiểm khi sử dụng.
Ngoài ra, người dân cũng nên thay mới các bình chữa cháy sau khoảng 2 đến 3 năm để đảm bảo an toàn.
Vì vỏ bình chữa cháy làm bằng kim loại, sau thời gian sẽ dỉ sét, xì hơi, không còn khả năng chữa cháy.
Mở đầu sẽ là thông tin liên quan đến trung úy công an bị đối tượng có hành vi trộm cắp tài sản đâm trọng thương dẫn đến hy sinh.
Và sau 14 giờ đồng hồ lẩn trốn, nghi phạm gây án đã bị lực lượng công an tỉnh Thái Bình bắt giữ khi đang lẩn trốn tại Hoa Lư, Ninh Bình.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ đến khoảng 10 giờ sáng qua, lực lượng phá án đã bắt giữ được Võ Tiến Mạnh, 21 tuổi.
Trú tại huyện Kiến Sương, tỉnh Thái Bình, là nghi phạm dùng dao đâm khiến Trung úy Đỗ Văn Tú.
Cán bộ công an thị trấn An Bài, huyện Quỳnh Phụ hy sinh.
Võ Tiến Mạnh bị bắt giữ khi đang lẩn trốn tại nhà một người thân ở Hoa Lư, Ninh Bình.
Sau khi bị bắt, đối tượng đã bị di lý về phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Thái Bình để phục vụ cho công tác điều tra.
Như đã đưa tin là vào khoảng 21 h 50 phút ngày 22 tháng 9, Trung úy Đỗ Văn Tú nhận được tin báo của quần chúng nhân dân.
Tại đường Phạm Như Trinh, tổ 5 thị trấn An Bài, huyện Quỳnh Phụ, trình báo về việc xuất hiện đối tượng có hành vi.
Trộm cắp tài sản. Đồng chí Đỗ Văn Tú đã báo cáo chỉ huy và được phân công xuống địa bàn để xác minh nguồn tin.
Trong quá trình xác minh, đồng chí Đỗ Văn Tú đã bị đối tượng dùng dao đâm nhiều nhát.
Mặc dù đã được người dân đưa đi cấp cứu nhưng đồng chí đã không qua khỏi do vết thương quá nặng.
Công an tỉnh Thái Bình đã phối hợp với cấp ủy chính quyền địa phương tổ chức tang lễ cho đồng chí Đỗ Văn Tú.
Theo quy định của ngành, đồng thời báo cáo lãnh đạo Bộ Công an.
Xét thăng cấp bậc hàm vượt bậc từ trung úy lên thượng úy cho đồng chí Đỗ Văn Tú.
Và chia buồn với gia đình đồng chí Đỗ Văn Tú.
Ban giám đốc công an tỉnh đã xuống hỏi thăm và hỗ trợ gia đình đồng chí trong lúc tang gia.
Thưa quý vị, vào chiều tối ngày 23 tháng 9, tiệm vàng Kim Thoa, thành phố Cam Ranh, tỉnh Khánh Hòa.
Bất ngờ bị hai đối tượng xông vào dùng súng ngắn uy hiếp cướp đi một số vàng và nữ trang.
Lực lượng chức năng đang triển khai các biện pháp truy bắt thủ phạm gây ra vụ cướp trên.
Vào khoảng 17 h 23 phút chiều qua, hai đối tượng gồm một nam một nữ đã xông vào tiệm vàng.
Đối tượng nữ mặc áo trắng, đội mũ bảo hiểm đập vỡ kính luồn nữ trang vào túi đeo trước ngực.
Đối tượng Nam cầm súng hăm dọa nhân viên và khách hàng đi vào phía trong quầy và lấy đi một hộp màu vàng.
Camera trong tiệm vàng ghi lại khi xảy ra vụ việc.
Trong tiệm đông người tới mua vàng, có bảo vệ.
Khi thấy hai đối tượng cầm vật giống súng xông vào đập vỡ tủ kính, nhiều người trong tiệm chạy toán loạn.
Và sau khi đã lấy được vàng, hai đối tượng đi xe máy tẩu thoát khỏi hiện trường.
Theo chủ tiệm vàng, tổng số đồ trang sức bằng vàng và tiền mặt bị cướp có tổng giá trị lên đến 800 triệu đồng.
Ngày 23 tháng 9, Tòa án Nhân dân huyện Vĩnh Cửu, tỉnh Đồng Nai.
Đã mở phiên tòa xét xử lưu động và tuyên phạt bị cáo Từ Thanh Tù.
Trú tại tp Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai 9 năm tù về tội cướp tài sản.
Vào chiều ngày 28 tháng 12 năm 2022, bị cáo Từ Thanh Tùng đã sử dụng súng giả đe dọa nhân viên quầy giao dịch số 5.
Phòng giao dịch Ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn ở xã Thạnh Phú, huyện Vĩnh Cửu.
Để chiếm đoạt số tiền hơn 140 triệu đồng.
Tuy nhiên, nhân viên tại đây đã bấm chuông báo động và bỏ chạy.
Nên Tùng chưa lấy được tiền.
Và tiếp đó Tùng đe dọa và cướp 20 triệu đồng của một khách hàng đang giao dịch rồi tẩu thoát.
Đến mười 8 h 30 phút cùng ngày, Tùng đến công an phường Bửu Long, tp Biên Hòa đầu thú và khai nhận hành vi phạm tội.
Hội đồng xét xử xác định đây là một vụ án nghiêm trọng, hành vi phạm tội của bị cáo nguy hiểm.
Gây hoang mang dư luận.
Do đó, Tòa án Nhân dân huyện Vĩnh Cửu đã tuyên phạt bị cáo Tùng mức án 9 năm tù giam về tội cướp tài sản.
Thưa quý vị.
Thời gian gần đây trên địa bàn tỉnh Đồng Tháp liên tiếp xảy ra mất trộm các loại xe máy.
Đối tượng nhắm đến chủ yếu là những người dân để xe ở ven đường để đi làm nương.
Dẫy và vô tình tạo điều kiện cho đối tượng trộm cắp tài sản dễ dàng ra tay.
Trước tình hình trên, lực lượng công an Đồng Tháp đã nhanh chóng điều tra bắt giữ các đối tượng gây án.
Cuối tháng 7 năm 2023, Công an xã Tân Hòa, huyện Lai Vung tiếp nhận tin báo của ông Lê Phước Nữa.
Trú tại xã Tân Thành về việc bị mất trộm một xe máy khi ông đang đậu xe ven đường.
Lực lượng công an đã khẩn trương đến hiện trường, kịp thời chốt chặn, bắt giữ hai đối tượng gồm Đỗ Văn Thành.
Và Mai Văn Khánh cùng chú tại xã Vĩnh Thới, huyện Lai Vung về hành vi trộm xe máy.
Qua đấu tranh, đối tượng Mai Văn Khánh khai nhận trước đó đã thực hiện chót lọt hai vụ trộm cắp xe máy trên địa bàn huyện Lai Vung.
Tiếp đó vào ngày 6 tháng 8, ông Lê Quốc Nam, chú tại xã Long Hậu cũng bị hai đối tượng lạ mặt trộm chiếc xe máy rồi bỏ chạy.
Sau khi tiếp nhận tin báo, công an xã Long Hậu đã tổ chức lực lượng chốt chặn, kịp thời bắt giữ. Khoảng 15 phút sau là tới hiện trường.

Qua các vụ việc cho thấy, thủ đoạn của các đối tượng trộm.
Cắp xe máy là thường xuyên chạy xe trên các tuyến đường để thăm dò tình hình.
Tìm sơ hở của người dân để thực hiện hành vi trộm cắp.
Chọn khu vực vắng người, nhắm vào những loại tài sản để ra tay và tiêu thụ.